Tình hình mưa bão tại miền Trung đang diễn biến hết sức phức tạp.
Người dân đang phải gồng mình chống chọi với những đợt mưa lũ gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Trong khi đó, cơn bão số 7 đang tiến về phía đông quần đảo Hoàng Sa.
Ngay sau đây, biên tập viên Thanh Quyên sẽ cung cấp thêm cho chúng ta những thông tin mới nhất.
Về tình hình mưa bão cùng những dự báo tiếp theo.
Sau khi đổ bộ vào phía nam đảo Luzon của Philippines vào đêm qua.
Đến sáng nay, bão Sarika đã vượt qua kinh tuyến 120 đi vào Biển Đông.
Và là cơn bão thứ bảy ảnh hưởng tới nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Lúc 13 giờ chiều nay, tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 670 km về phía đông.
Cường độ bão mạnh cấp 14, giật cấp 16.
Trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây và mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 13 giờ chiều ngày mai, vị trí tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía đông.
Cường độ bão mạnh lên tới cấp 14, giật cấp 16, cấp 17.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và chậm lại.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 18 tháng 10, tâm bão ở trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cường độ bão mạnh cấp 14, giật cấp 16, cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 8 đến cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 16, cấp 17.
Biển động dữ dội.
Từ đêm ngày 17 tháng 10, Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, cấp 9.
Riêng vùng biển Tây Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trở lại với diễn biến mưa lũ miền Trung, trong khi các sông Kiến Giang đang xuống chậm.
Thì các sông ở hạ lưu sông Ngàn Sâu, sông La Hà Tĩnh và sông Cả Nghệ An vẫn còn đang lên.
Và nhiều nơi vẫn giữ ở mức trên báo động 3 tới cả mét nước.
Tuy nhiên trong đêm nay và ngày mai khi bão số 7 tiến sát đất liền hơn, mưa miền Trung sẽ giảm nhanh.
Từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế, mưa sẽ chỉ còn ở vài nơi.
Trong khi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam sẽ còn mưa vừa với lượng mưa từ 10 đến 20 mm.